Để bảo đảm cung ứng điện cho mùa khô năm nay, Điện lực Bình Định đã lên phương án bảo đảm cung cấp điện ổn định cho các phụ tải.
Ngay từ đầu năm, Công ty Điện lực Bình Định đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Củng cố lưới điện, bảo đảm vận hành an toàn, nâng cao chất lượng cung cấp điện năng.
Phục vụ các hoạt động chính trị xã hội, sản xuất kinh doanh và đời sống sinh hoạt của nhân dân trong toàn tỉnh.
Bước vào mùa khô năm 2018, dự báo thời tiết nắng nóng gay gắt dài làm cho công suất phụ tải của hệ thống điện Bình Định tăng cao từ 15 đến.
Trong đó tăng mạnh nhất là lĩnh vực tiêu dùng khu vực dân cư, nhà hàng khách sạn.
Theo Điện lực Bình Định, dự báo nhu cầu phụ tải năm 2018 với công suất cực đại có thể lên đến 330 MW.
Sản lượng điện thương phẩm dự kiến trên 1,8 tỷ kwh.
Dự báo được tình hình, hiện Điện lực Bình Định bảo đảm được nguồn điện dự phòng đủ để đáp ứng các hoạt động sinh hoạt.
Sản xuất kinh doanh trong tỉnh vào các tháng mùa khô. Trong cùng với lại cái tiến độ sản xuất kinh doanh trong cái mùa khô này là cái mùa sản xuất cao điểm. Thì.
Các cái nguồn trạm biến áp nguồn chúng tôi cùng phối hợp cùng với công ty lưới điện cao thế miền Trung.
Và chúng tôi bảo dưỡng, sửa chữa và giám sát liên tục làm sao để cho các cái trạm điện cũng như các cái tuyến đường dây.
Cấp điện cho các khu cụm công nghiệp trong tỉnh Bình Định chúng ta được liên tục và đảm bảo được cái chất lượng điện năng. Thực hiện chủ trương không cắt điện cho việc sửa chữa bảo dưỡng đường dây và trạm biến áp, phòng điều độ của Công ty Điện lực Bình Định đã có phương án cấp điện mùa khô năm 2018 gồm phương thức vận hành cơ bản, phương thức kết lưới trong các tình huống.
và đảm bảo được chất lượng điện năng
Các điện lực các huyện khẩn trương ra soát, có phương án xử lý các trường hợp có khả năng quá tải đường dây, máy biến áp, các aptomat tổng, có kế hoạch san tải, cân pha, tăng cường thêm đường dây 0,4 kV.
Nhằm bảo đảm cung cấp điện của trạm biến áp trong mùa khô hai nghìn hai mươi.